Tại Cà Mau, hợp tác xã nuôi nghêu đất mũi đã được Ủy ban nhân dân tỉnh thống nhất cho thuê 74 hecta đất.
Tuy nhiên, khi cắm mốc ngoài thực địa thì có sự trồng lấn với ranh giới của vườn quốc gia Mũi Cà Mau.
Nếu hợp tác xã nuôi nghêu đất mũi không hoàn tất thủ tục trong tháng 6 thì chủ trương cho thuê đất này sẽ bị rút lại.
Theo kết quả khảo sát, từ ngày 14 đến ngày 29 tháng 12 năm 2017.
Ban giám đốc Hợp tác xã nuôi nghêu Đất Mũi tiến hành 5 lần thả nghêu giống với khối lượng hơn 41 tấn.
Ước tính kinh phí 2,4 tỷ đồng. Thời gian này chưa tiến hành cắm mốc bàn giao đất.
Hợp tác xã nuôi nghêu đất mũi cũng đã thừa nhận việc thả nuôi nghêu giống khi chưa hoàn thiện các thủ tục thuê đất chính thức là sai với quy định.
Ủy ban nhân dân huyện đã nghiêm túc nhắc nhở và đề nghị ban giám đốc hợp tác xã phải bảo đảm tình hình an ninh trật tự tại khu vực bãi nghêu.
Thời gian tới nếu có bất cứ tình hình phức tạp xảy ra tại bãi nghêu của hợp tác xã thì hợp tác xã nuôi nghêu đất mũi phải tự chịu trách nhiệm.
Ủy ban nhân dân huyện Ngọc Hiển đề xuất Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau xem xét lại nếu hợp tác xã không hoàn tất các thủ tục về thuê đất.
Để sản xuất hợp pháp trong tháng 6 năm 2018 thì rút lại chủ trương cho hợp tác xã thuê đất.